Ở thôn, ấp có đồng bào dân tộc thiểu số, người có uy tín luôn được cộng đồng nể trọng.
Họ tích cực tuyên truyền, vận động người dân chấp hành tốt chủ trương, đường lối của Đảng.
Luật pháp của nhà nước cũng như phát huy bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc.
Mời quý vị đến với những ghi nhận sau đây.
Ông Điều Trích là một trong những người có uy tín luôn nỗ lực vì cộng đồng.
Dân cư thôn ấp thưa thớt không thể đưa nước sạch đến từng hộ gia đình.
Ông xin xã xây dựng giếng nước sạch tập trung.
Ông tuyên truyền vận động bà con từ bỏ hủ tục, không để xảy ra hôn nhân cận huyết thống.
Vận động bà con gìn giữ bản sắc văn hóa của dân tộc Stiêng.
Mỗi khi họp hành về, tôi đều tuyên truyền cho bà con sao cho sống cho đúng, cho đẹp, nhà cửa phải quét dọn sạch sẽ.
Con cháu không được vi phạm luật giao thông.
Nhất là vấn đề tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống, việc ma chay, cưới hỏi cần phải tiết kiệm.
Nhiều năm qua thì già làng.
Luôn tuyên truyền cho con cháu trong ấp làm ăn tốt, gìn giữ bản sắc dân tộc mình.
Con gái phải đúng tuổi, trên 18 tuổi mới được lấy chồng.
Nhờ tuyên truyền đó mà ở đây không còn ai lấy vợ lấy chồng dưới tuổi thành niên nữa.
Còn người có uy tín Điểu Vất ở ấp Tổng Cui Lớn, xã Phước An được chính quyền địa phương và người dân biết đến.
Bởi những việc làm từ thiện và có nhiều công trình phúc lợi xã hội.
Hàng năm ông thường vận động các mạnh thường quân hỗ trợ gạo qua công trình giếng nước sạch tập trung.
Nhất là ở các ấp có đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Nhiều năm ông Điểu Vất được đi nhiều từ địa phương đến trung ương.
Từ thực tế đó nên ông đã vận động tuyên truyền bà con ở đây không có đám cưới cận huyết.
Nói chung là nạn tảo hôn hồi trước kia ở đây nhiều, sau khi được già làng vận động nên nay không còn nữa. Wơm alang bu man yua yat nung ao ko man ân da bal rai ân.
Ông còn vận động mạnh thường quân xây cho người dân ở đây công trình nước sạch có nước dùng thường xuyên nữa.
Tình cờ cũng gặp cái người nước ngoài này, họ muốn giúp đỡ.
Cho nên họ hỏi là người Stiêng mình ở Bình Phước có nghèo nhiều không? Nó có nghèo nhiều.
Cho nên họ muốn giúp chút trước là chút giếng sạch để bà con mình xài.
Sau đó như là trường học cái này cái kia, nhà vệ sinh, bất cứ cái gì họ cũng giúp.
Là anh thường xuyên tuyên truyền vận động bà con nhân dân đồng bào tuân thủ theo hiến pháp pháp luật của nhà nước.
Rồi thứ hai là hàng năm thì anh Điệu Vất thường vận động các mạnh thường quân, ví dụ như là ở Hàn Quốc.
Hỗ trợ về gạo, hỗ trợ về quà, ví dụ như và hỗ trợ về xây giếng cho các cái tập thể, đặc biệt là ở các ấp đồng bào dân tộc thiểu số.
Với những việc làm cụ thể thiết thực với bà con trong thôn ấp.
Những người có uy tín trong cộng đồng như ông Điều Trích, ông Điều Vất đã có nhiều đóng góp cho cộng đồng, cho xã hội.
Góp phần làm thay đổi nhận thức hành vi của đồng bào.
Việc làm này của các ông xứng đáng được cấp trên ghi nhận, đánh giá cao và là người có uy tín điển hình của huyện Hớn Quản.